Sau hơn 3 tháng khẩn trương xây dựng, khu tái định cư cho người dân bản Sa Ná đã đón nhận 51 hộ dân về xây dựng cuộc sống mới.
Trước đó, vào đầu tháng 8 năm 2019, cơn bão số 3 đã khiến cho 113 hộ tại xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa bị trôi, sập.
Bản Sa Ná, xã Na Mèo có 51 hộ chuyển đến khu tái định cư, diện tích 5,2 ha được quy hoạch ngay sau lũ quét.
Dự toán xây dựng khoảng 15 tỷ đồng, kinh phí từ nguồn hỗ trợ của chính phủ và một số đơn vị là 10 tỷ đồng.
Các gia đình bị thiệt hại từ 70 đến 100% được hỗ trợ 300 triệu đồng, trường hợp thiệt hại từ 50 đến 70% được hỗ trợ 200 triệu đồng.
Nhà bị thiệt hại từ 30 đến 50% được hỗ trợ 150 triệu đồng.
Bây giờ em thì rất cảm ơn các chính quyền nhà nước đã xây cho em một căn nhà kiên cố.
Em được chuyển đến ở đây và Tết năm nay em sẽ đón Tết ở đây.
Cùng với mọi người. Em cũng mới chuyển lên thôi nên là cuộc sống nó cũng dần ổn định dần, ổn định dần.
Cũng còn cái thiếu thốn như nước bây giờ, hiện tại là nước là chưa có nước sạch.
Đến thời điểm hiện nay thì toàn bộ 51 nhà của bản Sa Nã đã được đưa lên ổn định tại khu tái định cư.
Các cơ sở hạ tầng gồm có điện nước, nhà văn hóa và trường học thì cơ bản đã hoàn thành.
Tiến tới trước Tết âm lịch thì tất cả các hạng mục hạ tầng sẽ được hoàn thiện.
Để kịp tiến độ, huyện Quan Sơn đã vận động doanh nghiệp địa phương tìm lao động có kỹ thuật lên giúp bà con làm nhà.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thanh Hóa cử 70 chiến sĩ túc trực vận chuyển vật liệu san ủi nền móng.
Với sự chung sức của xã hội, đến nay khu tái định cư cho nhân dân bản Sa Ná đã mọc lên khang trang.
Đối với những gia đình có người thân thiệt mạng trong trận lũ.
Những ngôi nhà mới này sẽ tiếp thêm sức mạnh để bà con vượt qua đau thương, xây dựng cuộc sống mới.